Các đợt phát hành của công ty Soleil bao gồm lô trái phiếu trị giá 800 tỷ đồng được phát hành ngày 6 tháng 7 năm 2021, lô 450 tỷ đồng được phát hành ngày 20 tháng 8 năm 2021 và lô 500 tỷ đồng được phát hành vào ngày 1 tháng 11 năm 2021 đều nhằm hợp tác kinh doanh dự án khu du lịch phức hợp Hoàng Hải Phú Quốc.
Các lô trái phiếu này đảm bảo bằng chính quyền sở hữu đất đai và tài sản hình thành trên đất của một số lô thuộc dự án của Hoàng Hải Complex, quyền tài sản phát sinh từ phần xây dựng hình thành trong tương lai.
Lô trái phiếu 1.900 tỷ đồng do Bất động sản Ngôi sao Việt phát hành ngày 20 tháng 9 năm 2021 có mục đích góp vốn vào dự án đầu tư xây dựng giải đất phía Nam đường Đại Cồ Việt, tương ứng 47% vốn đầu tư.
Tài sản đảm bảo là quyền sử dụng đất và công trình dự kiến hình thành trong tương lai tại dự án phía Nam đường Đại Cồ Việt cũng như 200 tỷ đồng vốn điều lệ, 12,5% vốn của công ty Ngôi sao Việt.
Các lô trái phiếu còn lại trị giá 254 tỷ đồng và 196 tỷ đồng do Cung điện Mùa Đông phát hành ngày 22 tháng 1 năm 2021 cũng nhằm hợp tác phát triển dự án Hoàng Hải Complex.